Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Tàng trữ trái phép một bánh heroin, một đối tượng vừa bị trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An bắt quả tang.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng Lữ Văn Thần nhận vận chuyển thuê một bánh heroin với số tiền công là 20 triệu đồng.
Tối ngày 24 tháng 7, Thần giấu ma túy trước bụng, ngang thắt lưng rồi đi xe máy đến địa điểm giao cho khách hàng.
Đến khu vực xã Bồng Khê, huyện Con Cuông thì bị tổ công tác khống chế cùng với tang vật.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt Phương Thị Thuyên.
Trú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng, 20 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 26 tháng 9 năm 2021, tại quốc lộ 3.
Khu vực phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn kiểm tra xe khách, phát hiện bắt quả tang Thuyên.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ tăng vật gồm một bánh heroin có khối lượng gần 352 gram.
Tại phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Trong lúc điều khiển xe máy giữa Hào và Thi Đức Long, chú cùng địa phương xảy ra va chạm giao thông dẫn đến cãi vã.
Long đã dùng tay đấm vào mặt Hào. Biết chuyện, Bảo mang theo dựa cùng cha đi tìm Long để trả thù.
Gặp Long, Bảo cầm dựa chém nhiều nhát, còn Hào cầm ghế đánh Long.
Hậu quả, Bảo đã chém 9 nhát vào người Long, gây đa chấn thương ở vùng đầu và vùng tay, phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa đấu tranh làm rõ vụ mua bán người dưới 16 tuổi.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng, bắt giữ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, nhận được tin báo của người nhà nạn nhân tại tỉnh Nam Định về việc hai cô gái đang đi trên xe ô tô.
Trên đường cao tốc theo hướng Hà Nội Lạng Sơn có dấu hiệu bị mua bán người.
Tổ công tác đã triển khai phương án dừng các phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện hai cô gái ra tín hiệu cầu cứu, tổ công tác đã xác minh tại chỗ và khống chế đưa toàn bộ người trên xe và phương tiện về công an huyện Chi Lăng.
Điều tra xác minh được biết, qua mạng xã hội, Hứa Mạnh Cường, trú tại tỉnh Lạng Sơn, biết quán karaoke ở Hải Dương có nhu cầu chuyển giao hai nữ nhân viên phục vụ.
Nên đã liên hệ với Hoàng Văn Thư, quản lý quán karaoke.
Sau khi trao đổi, Thư bảo Cường cùng với Nguyễn Xuân Đạt là lái xe taxi mang theo 20 triệu đồng đến tiếp nhận hai nữ nhân viên.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố 3 đối tượng trên về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Lợi dụng triệt để việc người dân ngày càng hoạt động nhiều hơn trên mạng internet, các đối tượng lừa đảo cũng nghiên cứu và tung ra nhiều chiêu trò, thủ đoạn mới.
Với số tiền chiếm đoạt có khi lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Trước diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã đấu tranh triệt phá nhiều đường dây ổ nhóm.
Hạn chế tối đa số lượng người dân mắc bẫy, ghi nhận sau đây tại địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Chuyên án mang bí số cn.
C2 vừa được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Lạng Sơn đấu tranh triệt phá thành công.
Bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Nhất Lâm và Lê Minh Tân, đều trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Các đối tượng đã đi thuê tài khoản ngân hàng, sử dụng tài khoản Facebook ảo có tên giống tài khoản ngân hàng đã thuê để đăng bán hàng.
Khi có người liên hệ thì các đối tượng sử dụng các hình ảnh giả thể hiện về nguồn hàng để tạo uy tín và yêu cầu người mua hàng chuyển tiền đặt cọc trước từ 50 đến 60% tổng giá trị lượng hàng.
Khi có tiền về tài khoản ngân hàng, chủ tài khoản chủ động đến ngân hàng thay đổi thông tin nhằm khôi phục quyền sử dụng đối với các tài khoản đã cho thuê để chiếm đoạt số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Anh Lâm thuê tài khoản của em thì bảo em đi làm tài khoản theo yêu cầu của anh ấy.
Là mỗi tài khoản.
Theo số điện thoại anh yêu cầu là mỗi tài khoản hai số điện thoại của anh ấy cung cấp.
Xong rồi anh nói lý do là để anh ấy cho người khác thuê.
Thì mỗi tài khoản anh ấy sẽ cho em khoảng 500.000 đồng sau khi em làm xong.
Và rồi anh ấy sẽ nhờ em một hôm để em thay đổi thông tin tài khoản đấy của anh và anh bảo em.
Thì về sau em mới biết được là anh làm cái việc đấy để.
Nhằm chiếm đoạt tài sản người khác.
Đến thời điểm hiện tại anh ấy đã đưa cho em khoảng 240 triệu.
Lúc là em theo dõi thấy số tiền nó chuyển vào nhiều quá em sợ là mục đích xấu.
Sau đấy em với Tân ra đóng tài khoản lại và rút tiền ra.
Mục đích đầu tiên là để người ta không sử dụng cái tài khoản nữa.
Hay để em chiếm đoạt tài sản.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã tiếp nhận, giải quyết 36 vụ việc trên không gian mạng.
Tổng số tiền bị chiếm đoạt lên tới hơn 7 tỷ 291 triệu đồng.
Với các hình thức, thủ đoạn lừa đảo phổ biến như là đầu tư sản ảo, kiếm tiền online.
Mua bán hàng hóa, vay tiền online hay lừa đổi ngoại tệ.
Hoạt động của các đối tượng trên không gian mạng thì ngày càng phức tạp.
Hiện nay thì cái lượng người sử dụng máy tính, điện thoại di động thông minh ngày càng nhiều, càng gia tăng.
Có thể một người có thể sử dụng mấy số điện thoại, mấy điện thoại thông minh.
Nên đây cũng là một trong những nguyên nhân dễ bị.
Các đối tượng lợi dụng lừa đảo.
Đặc biệt là trong cái hoàn cảnh hiện nay, khi mà đẩy mạnh cái phát triển cái giao dịch điện tử.
Thanh toán điện tử trên không gian mạng thì đây cũng là một trong những nguy cơ.
Với sự phát triển của công nghệ số hiện nay đã và đang đem lại nhiều lợi ích của người dân, doanh nghiệp.
Tuy nhiên, đây cũng là những môi trường để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, ngoài công tác đấu tranh của lực lượng chức năng.
Cũng rất cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về các phương thức thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Bên cạnh đó, việc nâng cao cảnh giác của mỗi người dân vẫn luôn là yếu tố quyết định để tránh sập bẫy lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận tố giác của anh Bùi Công Khang, chú.
Tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai về việc bị bốn người sử dụng dao tự chế chém nhiều nhát gây thương tích.
Với tỷ lệ 59% vào ngày 4 tháng 2 năm 2022 tại xã Hưng Thịnh, huyện Trảng Bom.
Để phục vụ công tác kiểm tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai thông báo.
Truy tìm Võ Thanh Tuấn Thịnh và Nguyễn Hoàng Anh Khoa biết liên hệ với cơ quan điều tra để làm việc.
Cụ thể, Võ Thanh Tuấn Thịnh sinh ngày 4 tháng 1 năm 2004, quê quán Đà Nẵng.
Nơi đăng ký thường trú, ấp Quảng Đà, xã Đông Hòa, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Hoàng Anh Khoa, sinh ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Quê quán Bắc Giang, nơi đăng ký thường trú ấp Lộc Hòa, xã Tây Hòa, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Hai người này bị tố giác có hành vi giết người. Các cá nhân tổ chức khi phát hiện Thịnh và Khoa.
Đề nghị thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Địa chỉ số 47 Nguyễn Ái Quốc, khu phố 2, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Số điện thoại 097 989 7174 gặp điều tra viên Nguyễn Trung Dũng.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Hiền, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại làng Bèo, xã Quang Trung, huyện Ngọc Lặc.
Tỉnh Thanh Hóa về tội che giấu tội phạm. Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi ngay cánh mũi phải.
Còn phạm hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Trần Tuấn Anh.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn của tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Trần Văn Quỳnh, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bình, xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Bị phòng an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về tội tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.